Tại Hà Nội, đội 4 Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp phát hiện và thu giữ số lượng lớn nguyên liệu trà sữa.
Trong đó thì bao gồm các loại bột trà sữa, siro, trà xanh, các loại bột ngọt hoa quả, chân trâu cùng những máy móc không rõ nguồn gốc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hàng nghìn sản phẩm với trọng lượng lớn, nguyên liệu làm giả trà sữa do đối tượng Bùi Văn Sáng sinh năm 1991 làm chủ.
Tại hai kho hàng được đối tượng thuê với điều kiện bảo quản không đạt tiêu chuẩn thuộc ngách 19 ngõ 422 Xuân Phương, Từ Liêm, Hà Nội.
Số nguyên liệu trên được mua bán trôi nổi trên thị trường, xuất lại cho những cửa hàng kinh doanh nhỏ lẻ nhằm mục đích kiếm lời.
Ngoài ra, cũng tại đây lực lượng chức năng còn phát hiện rất nhiều mặt hàng nguyên liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ.